Bắt đầu từ rằm tháng Chạp, không khí Tết ngập tràn trên mọi con phố của thủ đô Hà Nội.
Đó là không khí của guồng quay hối hả của các hàng quán tràn ngập hàng hóa đón Tết.
Của các nhịp giao thông liên tục hối thúc.
Và còn đó, cả khung cảnh bình yên mang dấu ấn Tết xưa.
Tại các khu chợ nổi tiếng gắn bó với bao thăng trầm của vùng đất Kinh Kỳ.
Hà Nội Tết xưa nay đều vẫn mang dấu ấn riêng.
Dù cuộc sống có hối hả, người ta có thể dễ dàng đặt hàng trên mạng.
Cho đa số nhu cầu ngày Tết chỉ bằng một cú click chuột.
Song cái thú thưởng thức một cách sống động nhất mọi sắc màu của chợ hoa ngày giáp Tết.
Để nghe các âm thanh lao sao mua bán thì phải đến tận nơi mới có được.
Khi thấy chợ hoa tụ tập là cảm thấy Tết về rồi.
Tết đang bắt đầu về rồi.
Mỗi một năm là chợ hoa tụ tập với tất cả muôn màu muôn sắc, rất là nhiều hoa.
Nó mang lại một cái nét, một cái truyền thống của riêng Hà Nội.
Chợ hoa ngày Tết thì có cảm giác là một cái Tết rất là mới, rất là phát triển.
rất là nhanh
Đầy đủ, rất là sung túc.
Thì ai cũng muốn là háo hức.
Tết là phải xuống phố, xuống chợ hoa để ngắm hoa và mua hoa mang về nhà.
Cho nó không khí và cho nó tươi vui hơn.
Mỗi khi Tết đến, dù bận rộn đến mấy, người Hà Nội còn có thú đi chợ hoa xuân.
Người người đổ ra các phố Hàng Lược, Hàng Đậu, vườn hoa cạnh tháp nước.
Hàng Khoai, Hàng Rươi, Hàng Gia, lên lối Nhật Tân ở phía tây bắc Hồ Tây.
Hay Nghi Tàm, Tứ Liên để xem quất.
Cây cảnh, cây thế.
Là một khu chợ cổ của Hà Nội chỉ họp sau ngày rằm tháng Chạp.
Chợ hoa Hoàng Lược luôn luôn nhộn nhịp sắc đỏ hồng rực hoặc phớt hồng của những cánh đào.
Sắc vàng ruộm của quất, sắc xanh của cây lá khiến người đi chợ như lạc vào thế giới màu sắc.
Có đi chợ, ngắm cây lựa hoa mới thấy dù không khí Tết có vội vàng cũng dừng chậm lại ở đâu đó.
Người ta dễ dàng bắt gặp những gia đình cha mẹ con cái đưa nhau đi ngắm chợ hoa xuân.
Những tay máy lãng du cứ xoay vài vòng bánh xe lại đưa máy lên để chụp vội những khoảnh khắc đẹp nhất.
Hình ảnh này làm sống lại phần không khí Tết xưa với quang cảnh dập dìu người và người lướt qua những gánh hàng hoa xuân.
Ở các khu chợ Tết. Mọi thứ như đan xen nhau, giống như cảm xúc của con người mỗi độ Tết đến xuân về.
Giữa cái ồn ào như mọi khu chợ dịp cuối năm, người ta lại thấy những khoảng thong dong ngắm phố.
Lựa những món đồ mang dấu ấn thời gian.
Những món đồ cũ trong gia đình từ đủ các chất liệu gốm, xứ, đồng được lượm lặt về đây.
Thường khiến người ta gợi nhớ về kỷ niệm, về khoảng thời gian đáng nhớ trong ký ức.
Với bà Trịnh Hải Vân, Việt kiều xa quê, mỗi khi Tết đến xuân về.
Bà lại cố gắng thu xếp công việc để được hưởng Tết ấm áp trên quê hương.
Truyền thống ngày Tết cổ truyền của Việt Nam rất là tuyệt vời, rất đẹp.
Nên là mỗi một năm.
Mà được trở về Việt Nam để dự cái ngày Tết cổ truyền cùng với gia đình.
Thì tôi thấy là không khí Tết ở Việt Nam đẹp lắm và rất là ấm cúng.
Vì vậy nên năm nào tôi cũng về vào dịp Tết cổ truyền của Việt Nam.
Cảm giác của tôi đi chợ hoa ngày Tết cũng như những cái lúc tôi còn nhỏ cách đây đã.
Mấy chục năm về trước.
Và cho đến bây giờ thì tôi thấy vẫn.
Không khí Tết vẫn như vậy.
Vì cổ truyền của Việt Nam, truyền thống của Việt Nam, tôi rất yêu.
Dù cuộc sống ngày càng hiện đại, nhiều gia đình người dân thủ đô vẫn cùng nhau đi chợ xuân.
Sum vầy gói bánh chưng, món ăn truyền thống dân tộc khi Tết đến.
Bánh chưng tượng trưng cho trời, với các nguyên liệu thể hiện mùa bội thu no ấm.
Tết không chỉ là bận rộn mua sắm, Tết còn là những phút giây tĩnh lặng.
Vãn cảnh chùa, thắp nén tâm nhang thành kính trước trời đất.
Mong một năm mới an lành.